Chiều nay mùng 3 tháng 11, trong phiên thảo luận tại hội trường về nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật quản lý nợ công sửa đổi.
Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng đã phát biểu giải trình về những vấn đề mà các đại biểu nêu.
Tại phiên thảo luận chiều nay về nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật quản lý nợ công sửa đổi.
Các đại biểu bày tỏ sự nhất trí cao với những nội dung như phạm vi điều chỉnh, đầu mối quản lý nợ công được quy định trong dự thảo.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều ý kiến khác nhau chung quanh kế hoạch vay trả nợ công, trách nhiệm của cơ quan quản lý sử dụng nợ công.
Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng cho biết.
Có thẩm quyền của Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ quyết định một cách chặt chẽ. Thứ hai là bổ sung các quy định về nguyên tắc quản lý nợ công, những hành vi bị cấm, các quy định về quản lý huy động, sử dụng, trả nợ, trách nhiệm của tất cả các cơ quan có liên quan một cách chặt chẽ hơn so với Luật Quản lý nợ công năm 2009. Thứ ba là xác định rõ thẩm quyền của các cơ quan trong việc quản lý nợ công bao gồm Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và Bộ Tài chính với trách nhiệm là cơ quan chủ trì.
Tham mưu giúp Chính phủ trong việc quản lý nhà nước về nợ công.
Đối với việc phân công chức năng nhiệm vụ của các cơ quan quản lý nợ công, qua thảo luận còn có những ý kiến khác nhau.
Bộ Tài chính cho biết sẽ phối hợp với cơ quan soạn thảo để nghiên cứu, tiếp thu và giải trình trước Quốc hội để Quốc hội biểu quyết trong thời gian tới.